Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã tiếp Phó Thủ tướng Malaysia đang thăm chính thức nước ta.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân nêu rõ, chuyến thăm có ý nghĩa quan trọng trong bối cảnh hai nước đang kỷ niệm 45 năm thiết lập quan hệ ngoại giao.
Tin tưởng chuyến thăm chính thức Việt Nam và tham dự hội nghị Bộ trưởng Phụ nữ ASEAN lần thứ ba được tổ chức tại thủ đô Hà Nội của Phó Thủ tướng Malaysia.
Sẽ thành công tốt đẹp, góp phần thắt chặt hơn nữa tình hữu nghị giữa hai nước.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng Liên minh Hy vọng của Malaysia đã giành thắng lợi trong cuộc tổng tuyển cử ngày 10 tháng 5 vừa qua.
Và đạt được những thành tiệu bước đầu sau hơn 4 tháng lãnh đạo đất nước.
Chúc mừng bà Datuk Seri Wan Azizah Wan Ismail được bầu làm nữ phó thủ tướng đầu tiên của Malaysia.
Đồng thời khẳng định Quốc hội Việt Nam luôn ủng hộ và sẽ tích cực phát huy vai trò giám sát.
Thúc đẩy triển khai những thỏa thuận đạt được giữa chính phủ, bộ ngành.
Hai nước. Phó Thủ tướng Malaysia trân trọng cảm ơn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã dành thời gian tiếp.
Chúc mừng Quốc hội Việt Nam vừa bầu Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng giữ chức vụ Chủ tịch nước.
Khẳng định quan hệ Việt Nam Malaysia phát triển rất tốt đẹp trong suốt 45 năm qua.
Hiện hai nước đã thiết lập quan hệ đối tác chiến lược từ năm 2015.
Nhấn mạnh điều này, Phó Thủ tướng Malaysia tin tưởng trên nền tảng này, quan hệ hai nước sẽ ngày càng nồng ấm.
Đồng thời bày tỏ mong muốn Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Sớm nhận lời mời thăm chính thức Malaysia.